Ngày 18 tháng 8, tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 130 năm ngày sinh Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng, ngày 20 tháng 8 năm 1888, 20 tháng 8 năm 2000.
Nhiều độc giả và khách tham quan bị cuốn hút bởi những tư liệu sách, ảnh quý giá giới thiệu về cuộc đời và sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Ý nghĩa to lớn của Cách mạng tháng 8, Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và vai trò công lao của Chủ tịch Tôn Đức Thắng đối với phong trào công nhân Sài Gòn Chợ Lớn.
Tại đường sách cũng diễn ra các buổi tọa đàm với nhiều chủ đề về Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Tọa đàm giới thiệu sách Khi Tổ quốc gọi của tác giả Nguyễn Long Trảo, đêm thơ nhạc Tôn Đức Thắng.
Các hoạt động sẽ diễn ra đến hết ngày 2 tháng 9.